Hộ gia đình hưởng ứng, nhất là chị em phụ nữ, bởi công việc này là làm quanh năm. Hơn nữa, lúc nào làm cũng được, làm ra sản phẩm là có đồng tiền, nên chị em có thể tranh thủ những thời gian nhàn rỗi để bắt tay vào làm. Bởi ngoài việc vay vốn đầu tư làm nghề thì họ có thể gửi tiết kiệm tự nguyện hàng ngày. Cái vốn này chị em rất là hưởng ứng, vì nói là cái này vừa để cho chị em chúng tôi có biết tính toán và biết tiết kiệm được cái nguồn vốn này, và vừa có việc làm. Nếu như sau khi mà chị em chúng tôi không vay nữa thì chúng tôi về lấy về một nguồn tiết kiệm cũng đã là lớn rồi. Thí dụ bây giờ như bọn tôi bây giờ vay từ năm 2010 nhé, thì bây giờ chúng tôi nhé, vốn tiết kiệm ít nhất chúng tôi bây giờ cũng có gần chục triệu. Thế còn cái vốn mà tự nguyện nữa thì chúng tôi lại coi như là cái thí dụ như tuần nào chúng tôi không có, chưa kịp xoay sở tiền, chúng tôi lại rút cái tiết kiệm ra, tự nguyện đấy ra chúng tôi để trả cho quỹ. Đối với quỹ TIM thì đã có cái chương trình vay của quỹ TIM ấy, thì là tín chấp và được cho chị em phụ nữ là vay trả dần theo tuần và theo tháng.
Thì qua đó là chị em cũng có cái điều kiện thời gian để mình trả cái vốn nó dần dần chứ không phải là trả ngay một lúc vào cuối kỳ vào món lớn.
Chính vì vậy là chị em đã tạo được cái thói quen chi tiêu tiết kiệm và cũng tiết kiệm được rất là nhiều từ team.
Và thông qua cái quỹ team là nhiều chị em cũng được trưởng thành hơn và cũng từ đó là cũng thu hút được nhiều chị em hội viên là tham gia vào team và tham gia vào tổ chức hội phụ nữ.
Hiện nay, quỹ tim đang được triển khai tại 6 trên 13 huyện thị trấn của tỉnh Phú Thọ.
Với tổng dư nợ trên 116 tỷ, cơ bản đáp ứng được nhu cầu vay vốn của nhiều chị em phụ nữ nghèo.
Đặc biệt thì đối với địa bàn Thanh Sơn thì cũng đã được triển khai đến nay là 8 năm.
Cái đối tượng thì.
Của team thì là.
Chủ yếu là đối tượng cá nhân hội viên phụ nữ tuổi từ 18 đến 65.
Tập trung cái đối tượng là hộ nghèo theo quy định của chính phủ, hộ cận nghèo và cá nhân hội viên nhiễm HIV và chồng và thành viên bị tàn tật.
Đấy là một trong những cái đối tượng quan tâm.
Bên cạnh đó thì cũng tập trung một cái đối tượng là thu nhập thấp theo tiêu chí.
Đây thì một trong những cái chủ trương của Trung ương Hội Dinh dưỡng Việt Nam.
Mục đích là cũng hướng tới để giúp đỡ cho phụ nữ nghèo và có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Một cái mô hình tài chính mà phải nói rằng là cũng rất là thành công trong thời gian vừa qua.
Đặc biệt đối với team trên địa bàn thì cũng phải nói rằng là nó một cái mô hình mà nó khác biệt hẳn với các mô hình tài chính khác thông thường.
Vì là đối với team thì cũng tạo cái cơ hội cho phụ nữ tiếp cận cái nguồn vốn là không.
Đặc biệt là tạo điều kiện cho hội viên là một cái nguồn vốn và vay nhưng mà lại tạo điều kiện cho trả dần theo tuần và theo tháng.
Đây là một cái điều kiện mà cũng rất là phù hợp với cái đối tượng hội viên phụ nữ thu nhập thấp.
Vì là họ cũng không thể nào mà tích lũy một cái khoản lớn để trả một lần như các ngân hàng thương mại như hiện nay.
Tín dụng ưu đãi đối với hộ nghèo là chính sách được Đảng, Nhà nước, các bộ, ban ngành và các tổ chức xã hội chú trọng.
Trong đó dành sự quan tâm đặc biệt đến những người phụ nữ nghèo, có hoàn cảnh khó khăn, ở vùng sâu, vùng xa, vùng dân tộc thiểu số.
Nhiều năm qua, cùng với sự chung tay của toàn xã hội, Quỹ Tình thương Tim với sứ mệnh hỗ trợ phụ nữ là hộ gia đình nghèo, thu nhập thấp.
Đã tạo thêm nhiều cơ hội cho họ có điều kiện tiếp cận với nguồn vốn để phát triển kinh tế, vươn lên làm giàu cho quê hương, đất nước.
Thưa quý vị, nhiều nguồn vốn tín dụng chính sách kịp thời, đúng đối tượng thụ hưởng.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến những phụ nữ nghèo vùng núi, vùng sâu, vùng xa đã góp phần giải quyết được việc làm ổn định cho nhiều người lao động.
Quan trọng hơn là công tác hỗ trợ phụ nữ trong việc vay vốn nhận được sự chung tay của các cấp, các ngành từ trung ương đến địa phương.
Và qua đó đã góp phần vào thực hiện mục tiêu bình đẳng giới để phụ nữ có thêm nhiều cơ hội hơn phát triển bản thân.
Đóng góp trí tuệ của mình vào sự phát triển chung của đất nước.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình Lao động và Xã hội tuần này của Truyền hình Nhân dân cũng xin phép được kết thúc.
Những thông tin góp ý xin gửi về hòm thư laodongvaxahoi.
xin kính chào và hẹn gặp lại